Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và các huyện lân cận như Long Thành, Trảng Bom.
Đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Và điều đáng chú ý là phần lớn các đối tượng gây án còn rất trẻ, một số đối tượng là đang độ tuổi ngồi trên ghế nhà trường.
Trước những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này thì lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã tăng cường công tác phòng ngừa.
Đấu tranh và bắt giữ nhiều đối tượng cướp, cướp giật tài sản.
Đây là hình ảnh vụ cướp xe máy được camera an ninh ghi lại tại địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khi nạn nhân cố giữ chiếc xe, chúng liền dùng dao tấn công để tẩu thoát.
Băng cướp tuổi teen này đã nhanh chóng bị công an thành phố Biên Hòa triệt phá.
Đáng chú ý, toàn bộ thành viên nhóm cướp này đều đang ở độ tuổi học sinh.
Tổng cộng 3 chiếc xe, một chiếc Attila AB Zeta, một chiếc AB, một chiếc Vision và lấy được và mang lên Sài Gòn bán.
Tụi em đi bốn người, đi bốn người đi trên hai xe. Tụi em thấy nạn nhân thì tụi em ép vô, thì tụi em cướp ạ.
Trước khi ra tay thực hiện hành vi cướp giật, nhóm cướp lên kế hoạch chi tiết.
Phân công cụ thể cho từng thành viên và chỉ nhắm đến phụ nữ đi xe máy vào ban đêm.
Mỗi lần gây án có 4 đến 6 đối tượng đi cùng nhau.
Chúng không chọn địa bàn cố định để gây án mà di chuyển từ quận này sang quận khác, nếu thấy có cơ hội là ra tay.
Nếu nạn nhân kêu hô hoặc chống cự đều bị các đối tượng dùng dao khống chế.
tụi em đi bốn người đi bốn người đi trên hai xe máy vào ban đêm

Người dân nơi đây có cái ăn cái mặc khi tất cả đồ đạc, tài sản đã bị cuốn trôi.
Thực với lại vật dụng nên hiện tại đã ổn định rồi. Có đồ ăn, đồ uống rồi, có nhà cửa ở rồi, ổn định rồi. Cán bộ chiến sĩ công an xã Trà Len thường xuyên có mặt để động viên, thăm hỏi đời sống của bà con.
Bởi dù cuộc sống trước mắt có tạm thời ổn định thì những ám ảnh về vụ sạt lở kinh hoàng.
Và những nỗi đau, mất mát không dễ gì có thể nguôi ngoai.
Hiện tại thì qua quá trình anh em cũng động viên, cũng đi đến với bà con, động viên tư tưởng.
Cùng sống, cùng làm, cùng ở với bà con. Thì hiện tại một số bà con hiện tại cũng tạm ở.
Còn 13 nạn nhân mất tích đang được tiếp tục tìm kiếm.
Cuộc sống của bà con Trà Len vẫn cần một chặng đường dài để thực sự ổn định.
Thế nhưng chắc chắn người dân Trà Len sẽ không đơn độc trong hành trình vượt qua khó khăn.
Bởi sự đồng hành sát cánh của lực lượng công an, của các tổ chức đoàn thể và tấm lòng hướng về của người dân cả nước.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay với sự đồng hành của biên tập viên Ninh Hạnh.
Xin mời chị Đinh Hạnh.
Mở đầu chuyên mục điểm báo sáng ngày hôm nay sẽ là thông tin trên báo Lao động về biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Tại Vương quốc Anh đang trở thành mối quan tâm lớn của toàn thế giới.
Nhiều người lo ngại là đây sẽ là thách thức lớn trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19.
Và trước tình hình trên, Bộ Y tế đã yêu cầu các địa phương phải chuẩn bị cho tình huống xấu nhất.
Theo thông tin, Bộ Y tế hết sức quan ngại nhưng cần phải bình tĩnh.
Ông Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết hiện nay về cơ bản Việt Nam đã kiểm soát thành công với COVID-19.
Tuy nhiên, những vấn đề liên quan đến biến chủng của virus SARS-CoV-2 đang làm giới khoa học rất lo ngại.
Theo ước tính, biến chủng có khả năng làm tăng tốc độ lây truyền lên tới 70% và đây là điều hết sức quan ngại.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng cho biết, Bộ Y tế tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng chống COVID-19 thành cao điểm để đảm bảo Tết Nguyên đán.
Các địa phương phải chuẩn bị cho tình huống xấu nhất, tăng cường chuẩn bị tập huấn cho nhân viên y tế, chuẩn bị kế hoạch lấy mẫu trên diện rộng.
Tăng cường xét nghiệm, bảo đảm cơ sở điều trị, tiếp tục khuyến cáo người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng dịch.
Với các cơ sở y tế phải đặt nhiệm vụ từ thời điểm này cho đến cuối năm cần đưa công tác phòng chống dịch lên mức cao nhất.
Thưa quý vị, vào ngày 24 tháng 12, Đại tá Đỗ Thanh Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết là Cục Cảnh sát Giao thông đề xuất lắp camera phạt nguội trên toàn quốc.
Ứng dụng công nghệ vào xử phạt vi phạm giao thông và đây chính là thông tin trên báo Công an Nhân dân.
Thông tin cho biết ngoài hệ thống camera hiện có trên một số tuyến cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông đề xuất lắp đặt hai loại camera giám sát an ninh.
Điều khiển giao thông.
Và camera phát hiện lỗi vi phạm trên toàn quốc, bao phủ các tuyến cao tốc và các quốc lộ trọng điểm.
Đề án cũng hướng tới việc xây dựng đồng bộ hệ thống camera từ Bộ Công an cho tới các địa phương cùng chung một tiêu chuẩn.
Có thể sử dụng vào nhiều mục đích, hỗ trợ nhiều cơ quan ban ngành cùng có thể khai thác.
Hệ thống camera này được coi là tài sản chung của toàn xã hội.
Ngoài ra, đề án cũng hướng tới giai đoạn 2021-2025, Bộ Công an ưu tiên ứng dụng công nghệ.
Để đổi mới cách xử lý, giám sát vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Khi hệ thống camera giám sát được lắp đặt đầy đủ, cảnh sát giao thông chỉ làm nhiệm vụ tuần lưu.
Điều tiết, chỉ huy dẫn đoàn, giải quyết tai nạn là chính.
Chỉ lập chốt phát hiện các lỗi camera không thể phát hiện được như là nồng độ cồn, ma túy và vượt quá tải trọng.
Trong đó thì luật quy định nghiêm cấm các ngành nghề kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Trao đổi với phóng viên về vấn đề này, các luật sư cho rằng đây là quy định tích cực góp phần ngăn chặn các hoạt động đòi nợ thuê.
Có tính chất đe dọa, khủng bố tinh thần của người khác.
Và đây chính là những nội dung được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Theo ghi nhận của báo Lao động, luật sư Quách Thành Lực, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Khi luật đầu tư sửa đổi có hiệu lực, các công ty có chức năng kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê sẽ chấm dứt hoạt động.
Vì nằm ở danh mục ngành nghề cấm.
Khi luật được thông qua đã tạo được sự đồng thuận rất lớn của cơ quan quản lý nhà nước và người dân.
Vì đã có không ít vụ việc gây ồn ào dư luận vì dịch vụ đòi nợ thuê.
Tuy nhiên, các luật sư cho rằng cần có những hướng dẫn cụ thể để tránh những biến tướng của hoạt động kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Gây bất ổn cho xã hội.
Bởi khi thực tế xã hội phát sinh nhu cầu đòi nợ thuê, có cầu, ắt có cung, khi ấy thì liệu trong xã hội có xuất hiện.
Hoạt động lén lút trá hình, dịch vụ chui, khó quản lý và đây cũng là một vấn đề cần lưu ý.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa là sẽ đến Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, cho nên nhu cầu tiêu dùng sẽ tăng cao.
Để đảm bảo nguồn cung, ngăn chặn hiện tượng tăng giá bất hợp lý, ngành công thương đang tích cực dự trữ hàng hóa.
Và đây là thông tin.
Trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Theo Sở Công Thương Hà Nội, để đảm bảo cân đối cung cầu hàng hóa bình ổn thị trường trong dịp cuối năm.
Ngành Công thương Hà Nội đã yêu cầu các doanh nghiệp sản xuất bán lẻ dự trữ lượng hàng hóa trị giá là 39.400 tỷ đồng.
Tăng khoảng 5% so với kế hoạch Tết năm 2022.
Các doanh nghiệp ngành công thương tp Hcm đã dự trữ lượng hàng hóa cho 2 tháng Tết với kinh phí là.
19.
679,7 tỷ đồng, tăng 652,4 tỷ đồng so với Tết Canh Tý năm 2020.
Tại các tỉnh, thành phố, các doanh nghiệp tiếp tục duy trì thực hiện phương án đảm bảo sản phẩm thiết yếu đã được xây dựng.
Lượng hàng hóa ký kết tăng từ 2 cho đến 3 lần so với ngày thường. Để sẵn sàng ứng phó với dịch COVID-19.
Đẩy mạnh triển khai các hoạt động thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Qua đó hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất, tiêu thụ và lưu thông hàng hóa. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin.
Vừa hoàn thành phục hồi giai đoạn 1 hệ thống giao thông thông minh, viết tắt là ITS.
Trên tuyến cao tốc Tp Hcm Trung Lương, giúp tài xế nắm được tình hình lưu lượng phương tiện qua các bản điện tử.
Đến năm 2017, hệ thống ITS, dự án có vốn đầu tư hơn 800 tỷ đồng ODA Hàn Quốc và vốn đối ứng Việt Nam.
Bị hư hỏng và đã hết thời hạn bảo hành.
Hơn 3 năm qua, Cục Quản lý Đường bộ 4 phải lên kế hoạch sửa chữa bằng công nghệ và nhân sự Việt Nam.
Để đảm bảo vận hành lâu dài.
Ngày 24 tháng 12 vừa qua, giai đoạn phục hồi 1 của ITS trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương đã hoàn tất.
Phục vụ tài xế trên tuyến đường chính cao tốc dài 40 km và 45 màn hình đặt tại trung tâm quản lý điều hành.
Tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Quản lý Đường bộ 4 đang kiến nghị Tổng cục Đường bộ tiếp tục đầu tư giai đoạn 2.
Sửa chữa các phần lỗi còn lại của hệ thống nhằm đảm bảo tính năng đa dạng phần cứng và phần mềm.
Trong quá trình phục hồi hệ thống ITS.
Tổng kinh phí sửa chữa giai đoạn 2 khoảng 11 tỷ đồng.
Một số cập nhật xã hội khác liên quan vụ nam thanh niên rơi lầu tại Đại học Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương.
Lực lượng công an đã phải phát thông báo truy tìm danh tính bởi đã 2 ngày kể từ khi xảy ra vụ việc.
Thì chưa có ai đến nhận thi thể.
Ngày 24 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đang thụ lý vụ chết người chưa rõ nguyên nhân xảy ra tại trường đại học Thủ Dầu Một, phường Phú Hòa.
Nạn nhân là nam giới cao khoảng 1,5 mét, tóc đen ngắn mặt tròn.
Khi xảy ra sự việc, nạn nhân có đội mũ lưỡi trai màu đỏ, áo thun màu đỏ, áo khoác đen.
Quần đeo dây nịt màu đen có mặt hình chữ H màu trắng.
Khoảng 13 h 40 phút ngày 23 tháng 12, nhiều sinh viên và giảng viên trường đại học hốt hoảng.
Khi một thanh niên được phát hiện tử vong trong sân trường với vết máu.
Qua trích xuất camera, lực lượng chức năng xác định nam thanh niên này đi bộ từ bên ngoài vào trường.
Đi lên lầu 4, sau đó được phát hiện tử vong dưới sân.
Cơ quan điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một cho biết, người dân nào nhận diện được nạn nhân nói trên.
Có thể liên hệ cơ quan điều tra phối hợp làm rõ theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày 24 tháng 12, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ cho biết.
Các bác sĩ bệnh viện vừa cứu sống một nam bệnh nhân 23 tuổi bị sốc nhiễm trùng.
Từ đường hô hấp biến chứng suy đa cơ quan rất nguy kịch.
Bệnh nhân 23 tuổi, ngụ tỉnh Hậu Giang.
bệnh nhân này được bệnh viện địa phương chuyển đến vào tối ngày mười bốn tháng mười hai
Trong tình trạng suy hô hấp rất nặng, huyết áp thấp, sốt cao.
Sau 2 giờ điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc, tình hình bệnh nhân không khả quan.
Các bác sĩ phải đặt nội khí quản cấp cứu, gắn máy thở thông số cao.
Đồng thời dùng thuốc an thần, giãn cơ truyền tĩnh mạch liên tục nhằm ổn định hô hấp cho bệnh nhân.
Qua hội chẩn, bệnh nhân được chẩn đoán sốc nhiễm trùng từ đường hô hấp biến chứng suy đa cơ quan.
Tiên lượng nguy cơ tử vong cao.
Trước tình trạng vô cùng nguy kịch, bệnh nhân được chỉ định lọc máu liên tục tại giường.
Để cấp cứu và sử dụng kháng sinh phổ rộng.
Các y bác sĩ thuộc ekip lọc máu phải vừa truyền tiểu cầu, hồng cầu.
Vừa lọc máu với chế độ theo dõi liên tục.
Sau 2 ngày điều trị, bệnh nhân dần tỉnh táo, huyết áp ổn định.
Ngưng được các thuốc vận mạch và máy trợ thở.
Một ngày sau đó, bệnh nhân được rút ống trợ thở.
Hiện tại sức khỏe bệnh nhân đã ổn định, sinh hoạt gần như bình thường.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 24 tháng 12 tại Hà Nội.
Bệnh viện Việt Đức đã tổ chức lễ đón danh hiệu anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Và các hình thức khen thưởng cấp nhà nước cho tập thể cá nhân.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã đến dự.
Bệnh viện Việt Đức là bệnh viện ngoại khoa hạng đặc biệt đầu tiên.
Là trung tâm phẫu thuật chuyên sâu lớn nhất của cả nước thực hiện tiếp nhận.
Và điều trị các trường hợp chấn thương nặng, đa chấn thương.
Chủ yếu do tai nạn giao thông và những trường hợp bệnh lý nặng, phức tạp.
Đây cũng là cơ sở hàng đầu trong lĩnh vực ghép tạng với đội ngũ chuyên gia về ghép đa tạng.
Có trình độ chuyên môn hàng đầu tại Việt Nam.
Ngang tầm với các trung tâm ghép tạng tại các nước trong khu vực.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng danh hiệu.
Anh hùng lao động cho giáo sư tiến sĩ, thầy thuốc nhân dân Trần Bình Giang, giám đốc Bệnh viện Việt Đức.
Cũng tại buổi lễ, nhiều cá nhân khoa phòng, trung tâm của Bệnh viện Việt Đức.
Đã nhận danh hiệu Huân chương Lao động và danh hiệu Chiến sĩ thi đua toàn quốc.
Vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Và các cơ quan chức năng đã tổ chức triển lãm ảnh và tài liệu lưu trữ thành tựu.
Bảo đảm và thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam với tên gọi Vì hạnh phúc của mỗi người.
Với hình thức triển lãm trực tuyến trên miền www.vihạnhphúcmỗingười.vn.
Và www.vihạnhphúcmỗingười.com. Triển lãm Vì hạnh phúc của mỗi người gồm 200 ảnh và tài liệu.
Trên nền tảng 3D và 9 phim ngắn được chú thích song ngữ Việt Anh.
Giới thiệu tới khách tham quan các nỗ lực và thành tiệu của Việt Nam trong công tác bảo đảm và thúc đẩy quyền con người.
Có phần nâng cao nhận thức về quyền con người trong nhân dân. Các cấp quản lý nhà nước.
Quản lý doanh nghiệp và đặc biệt là đội ngũ thực thi pháp luật.
Triển lãm được bố cục theo bốn chủ đề.
Chủ đề 1 là nhóm tài liệu cổ phản ánh tư tưởng quyền con người ở các triều đại phong kiến Việt Nam.
Chủ đề 2, tài liệu về thành tiệu bảo đảm và thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam từ năm 1945 cho đến nay.
Chủ đề 3, Việt Nam bảo đảm các quyền con người trong đại dịch covid.

chủ đề năm quảng nam đổi mới và phát triển
Quảng Nam đổi mới và phát triển.
Tin tức giao thông vừa cập nhật, Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội vừa có văn bản yêu cầu xử lý nghiêm hoạt động quảng cáo trên xe ô tô khách gây mất an toàn giao thông.
Từ lâu thì hoạt động này đã trở nên phổ biến ở nhiều thành phố lớn như ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh hay là Đà Nẵng.
Làm gia tăng áp lực giao thông lên các tuyến, cản trở dòng phương tiện và hạn chế rất lớn tới tầm nhìn của người tham gia giao thông.
Văn bản đề nghị công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chức năng công an các quận huyện thị xã tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp này.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông đối với người và phương tiện tham gia giao thông, vi phạm các quy định của luật giao thông đường bộ.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tăng cường công tác thanh kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, việc dùng đề can quảng cáo phủ kín gần như toàn bộ xe uy hiếp an toàn giao thông đối với người và phương tiện tham gia giao thông.
Vi phạm các quy định đối với xe ô tô tham gia giao thông như tự ý thay đổi màu sơn so với đăng ký xe, vô hiệu hóa gương chiếu hậu đặt trong xe.
Thay đổi đặc tính kỹ thuật kính xe ô tô, ảnh hưởng tới tầm nhìn quan sát của lái xe, đồng thời hạn chế khả năng thoát hiểm của những người trong xe khi xảy ra sự cố.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn.
Giao thông quốc gia năm 2020, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2019 cho đến ngày 14 tháng 12 năm 2020, toàn quốc đã xảy ra 14.510 vụ tai nạn giao thông, làm chết 6.700 người và bị thương 10.804 người.
So với năm ngoái, năm 2019, số vụ tai nạn giao thông giảm 3.111 vụ, tức là giảm gần 17,6%.
Số người chết đã giảm 924 người, giảm.

Số người bị thương giảm 2.820 người, giảm 20.
Trong đó đường bộ xảy ra 8.177 vụ tai nạn giao thông làm chết 6.575 người, bị thương 4.354 người.
Như vậy so với cùng kỳ năm ngoái đã giảm 884 vụ, giảm 883 người và số người bị thương giảm 700 người.
Đường sắt xảy ra 91 vụ, 71 người chết và đường thủy xảy ra 62 vụ, 44 người chết.
Thưa quý vị, mới đây nhiều thay đổi dọc tuyến đường di chuyển của xe buýt BRT tại Hà Nội đang khiến cho nhiều người tham gia giao thông cảm thấy rất ngỡ ngàng, dẫn đến việc di chuyển của nhiều người gặp khó khăn khi qua đây.
Đặc biệt là trong các khung giờ cao điểm thì trong thời gian tới, để hạn chế tình trạng ùn tắc dọc tuyến này, các giải pháp sẽ được triển khai như điều hướng phương tiện, hạn chế một số loại hình phương tiện vào giờ cao điểm sẽ được áp dụng.
Để phục vụ cho công tác thi công đoạn hầm chui giao cắt giữa Khuất Duy Tiến và Lê Văn Lương, các đơn vị thi công đã tổ chức rào lại 1/3 làn đường của đường Lê Văn Lương.
Lê Văn Lương thì trước đây đã từng tổ chức xe buýt BRT và có một làn ưu tiên dành riêng cho xe buýt BRT. Các phương tiện không thể di chuyển vào, nhưng các cơ quan chức năng hiện đã mở làn đường này và cho phép các phương tiện có thể di chuyển vào.
Tuy nhiên là nhiều lái xe vẫn tỏ ra khá bỡ ngỡ trước những thay đổi này và tỏ ra khá rụt rè.
Điều này dẫn đến việc vào các khung giờ cao điểm, dù đã được hướng dẫn di chuyển nhưng vẫn xảy ra tình trạng một làn đường thì quá đông, còn làn đường BRT vẫn trống, chỉ có phương tiện xe máy di chuyển vào. Nên tuyên truyền và khuyến khích người dân chọn những tuyến đường đi khác thay vì đi qua cái tuyến mà trước đây vẫn thường.